Không biết là những quý vị khán giả thường ngày vẫn theo dõi An ninh ngày mới thì lúc này có còn đang ngồi trước màn hình hay không ạ?
Hay là quý vị đã nằm lên giường sau một đêm gần như là thức trắng để theo dõi các cầu thủ đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam rồi ạ?
Dạ vâng, sau khoảng hơn 2 tháng chờ đợi thì vòng loại World Cup khu vực châu Á đã chính thức quay trở lại trong ngày mùng 2 tháng 9 và mùng 3 tháng 9.
Và trận cầu đáng chú ý nhất lịch thi đấu bóng đá hôm nay là đội tuyển Việt Nam với Ả Rập Xê Út diễn ra vào 1 giờ sáng.
Và chị Bích Liên có biết không, đối với những ai mà theo dõi trận đấu này thì sẽ thấy hơi tiếc nuối một chút khi mà chúng ta đã dẫn trước ở hiệp 1 với tỷ số là 1-0 và sang đến hiệp 2 thì chúng ta lại thua ngược với kết quả chung cuộc là 3-1 ạ.
Vâng, có lẽ là rất nhiều quý vị khán giả khi mà theo dõi cái trận đấu bóng đá vào 1 giờ sáng nay thì sẽ có chung một cái cảm giác đấy là rất là tiếc nuối.
Bởi vì khi mà theo dõi nhịp độ trận đấu thì chúng ta đều thấy rằng là các cầu thủ đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam đã thi đấu rất là nỗ lực này, chúng ta đã dẫn trước.
Cơ mà thế tại sao trong hiệp 2 thì có lẽ là do chơi thiếu người, do những cái áp lực, do tình hình thời tiết nữa, rất là nhiều lý do mà chúng ta đã thua ngược đối thủ với tỷ số đó là 3-1 ạ.
Nhưng mà chúng ta cũng sẽ hy vọng rằng trong trận đấu tiếp theo diễn ra vào ngày 19 h ngày 7 tháng 9 tại sân vận động Mỹ Đình thì đội tuyển Việt Nam sẽ chiến thắng ạ.
Còn bây giờ thì xin gửi tới quý vị một số thông tin về thời tiết đáng quan tâm trong ngày hôm nay.
Thời tiết mát mẻ ở thủ đô Hà Nội thì có lẽ sẽ còn duy trì trong ngày hôm nay.
Do một số điểm thì có mưa vừa đến mưa to và cảnh báo mưa rông thì cũng sẽ diễn ra tại khu vực phía Nam từ Quảng Bình trở vào các tỉnh phía Nam.
Vâng ạ, ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng, còn thông tin về thời tiết chúng tôi sẽ gửi đến quý vị trong phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại